Cũng liên quan đến vấn đề giao thông vận tải, hôm nay mùng 10 tháng 10, ngày đầu tiên mở lại các chuyến bay nội địa thường lệ.
chở khách sau một thời gian tạm dừng vì dịch bệnh.
Từ hôm qua chín tháng 10, các hãng hàng không đã mở bán vé trên các đường bay.
Vietnam Airlines cho biết đã ghi nhận nhiều chuyến bay nội địa đã đầy chỗ hơn 80% theo quy định giãn cách.
Sau khi hãng công bố nối lại một số đường bay từ mùng 10 tháng 10.
Trong đó các chuyến bay giữa Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh, giữa Thành phố Hồ Chí Minh và Thanh Hóa, Huế được đặt chỗ nhiều nhất.
Với những chuyến bay thậm chí đã gần như kín chỗ trong 3 ngày, mùng 10, 11, 12 tháng 10.
Theo quy định giãn cách ghế trên máy bay.
Các chuyến bay khác như từ tp hcm đi Vinh, Quảng Nam, Đà Nẵng cũng ghi nhận lượng đặt chỗ tăng lên.
Theo hãng hàng không, các chuyến bay sẽ tuân thủ giãn cách ghế theo quy định của nhà chức trách.
Nên số lượng chỗ rất hạn chế.
Trước đó, theo văn bản gửi Bộ Giao thông Vận tải, Hà Nội yêu cầu các hành khách từ sân bay Tân Sơn Nhất.
Cách ly tập trung 7 ngày tại các khu cách ly tập trung của thành phố hoặc các cơ sở lưu trú khách sạn.
Do thành phố công bố.
Hành khách tự đảm bảo các chi phí cách ly và xét nghiệm theo quy định.
Sau thời gian cách ly tập trung, tiếp tục theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày.
Thành phố công bố các cơ sở cách ly tập trung, cơ sở lưu trú, khách sạn phục vụ cách ly.
và chi phí liên quan để người dân tự lựa chọn.
Với hành khách từ sân bay Đà Nẵng về Nội Bài và lưu trú tại thành phố Hà Nội.
Thực hiện cách ly tại nơi lưu trú hoặc nhà trong thời gian 7 ngày, xét nghiệm hai lần vào ngày đầu tiên.
và ngày thứ sáu trước khi kết thúc cách ly và tiếp tục theo dõi sức khỏe tại nơi lưu trú.
Hoặc tại nhà 7 ngày tiếp theo.
Với yêu cầu cách ly và xét nghiệm này, nhiều ý kiến cho rằng đây là cách làm để khôn ngoan.
Dựa trên quan điểm bảo vệ sức khỏe và an toàn tính mạng người dân là trên hết, trước hết.
Bởi theo quan điểm đó, việc quay lại trạng thái bình thường mới của Hà Nội sẽ từng bước theo lộ trình.
Kiểm soát dịch đến đâu, thành phố lập tức từng bước mở cửa trở lại các hoạt động kinh tế xã hội đến đó.
Sẽ không quá nếu nói chính quyền thành phố còn mong muốn mở cửa để các hoạt động kinh tế xã hội.
Được trở lại trạng thái bình thường hơn ai hết.
Bởi có như vậy, kinh tế thủ đô mới có điều kiện phát triển mạnh mẽ trở lại.
Không chỉ đáp ứng nhu cầu của người dân thành phố mà còn có điều kiện hỗ trợ.
Tiếp lực cho các tỉnh thành phố khác kiểm soát đại dịch, khôi phục sản xuất, phát triển kinh tế xã hội.
Thế nhưng dịch bệnh vẫn diễn biến hết sức phức tạp, khó lường.
Một ổ dịch vừa được phát hiện tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, ngay giữa trung tâm thủ đô.
Đó là lý do khi Cục Hàng không Việt Nam xin ý kiến về việc mở lại đường bay nội địa đi đến Hà Nội.
Ubnd tp đã đề nghị làm rõ tiêu chí với hành khách đi máy bay.
Thuộc các khu vực có mức độ dịch covid mười chín khác nhau.
Bên cạnh đó, cần làm rõ phương án bố trí phương tiện đưa đón hành khách nhằm bảo đảm công tác phòng chống dịch.
Thành phố cũng đề nghị làm rõ cơ chế phối hợp với cơ quan y tế của địa phương.
Để bảo đảm phối hợp chặt chẽ, đồng bộ trong kiểm soát, quản lý hành khách.
Đặc biệt là hành khách trong diện phải cách ly.
Đó là sự cẩn trọng cần thiết, bởi mở cửa nhưng phải an toàn.
Thế nên cần tính toán kỹ lưỡng mọi phương án, biện pháp.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin trưa nay của chúng tôi.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo.
Từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được những ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.